Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken thông báo nước này sẽ cung cấp thêm một gói hỗ trợ nhân đạo trị giá 205 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Khoản viện trợ này sẽ hỗ trợ người dân Ukraine giải quyết những nhu cầu cấp bách như thực phẩm, nước uống an toàn, dịch vụ bảo vệ, giáo dục, sinh kế, hỗ trợ pháp lý, y tế.
Khoản viện trợ trên cũng sẽ giúp các thành viên gia đình tại Ukraine duy trì liên lạc nếu họ bị ly tán hoặc di tản.
Số liệu thống kê cho thấy, kể từ khi xung đột nổ ra tại Ukraine hồi tháng 2 năm 2022, hơn 6 triệu người đã phải rời khỏi nước này.
Trong khi hơn 5 triệu người khác tuy vẫn còn ở lại trong nước nhưng buộc phải di rời nơi tạm trú.
Tính đến nay, Mỹ đã chi hơn 2,1 tỷ đô la Mỹ cho các hoạt động nhân đạo tại Ukraine.
Washington cũng đã kêu gọi các quốc gia khác cùng tham gia nỗ.